Tình trạng thanh thiếu niên sử dụng hung khí đi giải quyết mâu thuẫn.
Hoặc đơn thuần chỉ là thể hiện sự ngông cuồng coi thường pháp luật.
Đang có diễn biến hết sức phức tạp.
Qua công tác nắm tình hình và tuần tra kiểm soát.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Vừa phát hiện thêm một vụ việc.
Cơ quan công an sau đó đã triệu tập 12 trường hợp để làm việc.
Đêm 2 tháng 3 tại thành phố Vinh, một nhóm thanh thiếu niên học sinh trung học phổ thông.
Có học sinh chưa đủ tuổi nhưng vẫn điều khiển xe mô tô.
Không đội mũ bảo hiểm, không gắn biển số.
Có trường hợp dùng khẩu trang che biển số lưu thông trên đường.
Đặc biệt nhóm này còn mang theo hung khí như đao kiếm.
Dàn hàng ngang, lạng lách, đánh võng trên các tuyến đường.
Gây dối trật tự công cộng, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Vào cuộc điều tra, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Vinh.
Đã triệu tập 12 trường hợp, tạm giữ 10 phương tiện xe mô tô.
Thu giữ 4 đao kiếm các loại về trụ sở công an để xác minh làm rõ.